Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, đến nay thì cả nước có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới ngoài cộng đồng.
Là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, Yên Bái và Hà Giang.
Về tình hình điều trị trong ngày hôm qua 23 tháng 8, gần 7.000 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi trên cả nước lên hơn 154.600 ca.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội, trưa nay Sở Y tế thành phố thông báo tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày hôm nay.
Toàn địa bàn ghi nhận thêm 51 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 23 ca tại cộng đồng, còn lại phát hiện trong khu cách ly.
Các ca nhiễm mới phân bố theo quận huyện gồm Thanh Xuân 13 ca, Đống Đa 13 ca, Thanh Trì 9, Hoàng Mai 4, Bắc Tử Liêm 3.
Hà Đông, Hai Bà Trưng, Thường Tín mỗi nơi 2 ca, Ba Đình, Đông Anh, Sóc Sơn mỗi nơi 1 ca.
Còn tại Sơn La, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Phú Yên bắt đầu diễn biến phức tạp với hơn 161 trường hợp dương tính.
Trong đó có 23 trường hợp phát hiện trong cộng đồng.
Chính vì vậy mà ngày hôm nay, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Phù Yên.
Cán bộ chiến sĩ được điều động tăng cường từ các phòng cùng một số huyện, thành phố, công an tỉnh Sơn La.
Sẽ thực hiện nhiệm vụ tại huyện Phù Yên.
Các cán bộ chiến sĩ được tăng cường sẽ phối hợp với cấp ủy chính quyền các cấp, lực lượng chức năng tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Theo tinh thần chống dịch như chống giặc, giữ chắc vùng xanh, hóa xanh vùng đỏ. Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ khác được giao nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép, quyết tâm sớm đẩy lùi dịch bệnh ra khỏi địa bàn. Ai ở đâu, ở yên đó. Hưởng ứng lời kêu gọi trên, Công an tỉnh An Giang đã cùng với các cấp, các ngành tranh thủ sự
các cán bộ chiến sĩ được tăng cường sẽ thực hiện nhiệm vụ tại huyện phủ yên
Hiện có trên 2.500 người đi lao động ngoại tỉnh, chủ yếu là đồng bào Khmer.
Tâm lý muốn được trở về nhà đoàn tụ cùng gia đình là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, trong bối cảnh mọi nơi đều tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, thì tại chỗ vẫn là lựa chọn an toàn nhất.
Có tranh thủ các vị chức sắc, chức việc, tôn giáo, đồng bào dân tộc Khmer để tổ chức tuyên truyền vận động cho bà con.
Có thân nhân đang lao động ở ngoài tỉnh thì.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, các cấp xã, huyện Tam Đường đã xử phạt 51 trường hợp vi phạm về phòng chống dịch COVID-19.
Với tổng số tiền phạt hơn 280 triệu đồng.
Điều khiển xe mô tô phóng nhanh lạng lách trên đường gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tám trường hợp thanh thiếu niên đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ phát hiện bắt giữ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tổ tuần tra kiểm soát của công an thành phố Việt Trì.
Phát hiện một nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, phóng nhanh, lạng lách trên đường.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông cho người đi đường.
Tổ công tác đã triển khai lực lượng phối hợp với cảnh sát cơ động và các lực lượng cảnh sát khác.
Kịp thời ngăn chặn và bắt giữ số thanh thiếu niên nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng vi phạm khai nhận trú tại các huyện Phù Ninh, Lâm Thao và thành phố Việt Trì.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với 8 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ 6 xe máy và 2 giấy tờ xe các loại.
Nạn phá rừng tại Đắk Lắk vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Thời gian qua tại khu vực giáp danh giữa huyện Ea Ca và huyện Crong Bông.
Tình hình vi phạm luật lâm nghiệp.
Thậm chí diễn biến phức tạp, nhất là tình trạng phá rừng, xâm chiếm đất rừng gây ảnh hưởng đến công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Suy giảm tài nguyên rừng nghiêm trọng.
Các đối tượng phá rừng khai thác lâm sản trái phép rất manh động, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng, cướp tăng vật khi bị phát hiện.
Đây là hiện trường 21 cây gỗ bị cắt hạ tại tiểu khu 704 thuộc địa bàn xã Cư Bông, huyện Ea Kar.
Số gỗ còn sót lại hơn 11 mét khối.
Trước đó, trong quá trình kiểm tra, lực lượng bảo vệ rừng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK đã phát hiện.
Bắt giữ một xe độ chế chở ba lóng gỗ lớn đang di chuyển trên địa bàn buôn Ea Rớt, xã Cư Pui, huyện Krông Bông.
Tuy nhiên, khi bị lực lượng kiểm tra, nhóm đối tượng này rất hung hãn, chống trả quyết liệt.
Đồng thời huy động hơn 40 đối tượng khác đưa dao hung khí đến uy hiếp cướp số gỗ rồi bỏ trốn.

Đã đi dọc các tuyến đường, công viên, gầm cầu trên địa bàn để tìm và đưa những người vô gia cư.
Lang thang cơ nhỡ, ăn xin về các khu tập trung chăm sóc y tế.
Đồng thời test nhanh kiểm tra SARS CoV-2 và tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đặc biệt là tại các buôn làng đồng bào dân tộc thiểu số, Công an huyện Krông Búc đã phối hợp.
Với chính quyền các địa phương tổ chức các chuyến xe lưu động để tuyên truyền phòng dịch.
Và phát lương thực thực phẩm đến tay bà con.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân ngồi trên xe máy cày dùng loa di động.
Để tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh, vừa trao nhu yếu phẩm tận tay người dân.
Đang bị phong tỏa khiến nhiều người dân cảm thấy gần gũi. Sau khi tuyên truyền không còn tình trạng.
Bà con tự ý ra khỏi nhà hay sang nhà hàng xóm để hỏi thăm như trước.
Không chỉ cung cấp lương thực thực phẩm, các chiến sĩ công an cũng giúp bà con buôn làng.
Chăm sóc gia súc trong thời gian phong tỏa.
Trong những ngày qua, lực lượng công an huyện Crong Búc đã tổ chức trực chiến 100% quân số.
Và bố trí lực lượng xuống hai địa bàn phức tạp nhất về dịch COVID-19 là xã Cư Né và Chư Cơ Bô.
Để hỗ trợ địa phương thành lập các chốt phong tỏa, kiểm tra người dân ra vào khu vực.
Trước những khó khăn của người dân bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Nhiều địa phương đã thực hiện tốt việc chăm lo, bảo đảm không người dân nào bị bỏ lại phía sau.
Điều này thì càng thấy rõ hơn tại điểm nóng dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Dù khó khăn vẫn ở trước mắt, nhưng người dân đã thực sự cảm thấy ấm lòng hơn.
Khi mà mỗi ngày màu áo của chiến sĩ công an nhân dân vẫn len lỏi từng con hẻm khu phố.
Để thăm hỏi, trao tận tay các phần quà hỗ trợ.
Trong số những công nhân, người dân ở trọ trên địa bàn phường 2 quận Tân Bình.
Được hỗ trợ của lực lượng công an phường 2 quận Tân Bình lần này.
Đa phần là người nhập cư vào tp hcm làm công nhân, lao động chân tay.
Hoặc sinh viên bị mắc kẹt ở lại thành phố trong đợt dịch.

Cả đều không có thu nhập nên gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Công an phường đã nắm bắt từng hoàn cảnh và kịp thời hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Vận động chủ nhà trọ giảm tiền thuê nhà.
Ngay trong ngày đầu tiên toàn thành phố thực hiện đợt giãn cách xã hội thắt chặt hơn.
Hiểu được khó khăn của người dân, cán bộ chiến sĩ công an phường.
Đã nhanh chóng chuyển 500 phần quà đến tận tay người dân.
Bên phường 2 cũng chăm lo đời sống của những người ở đây.
Đại diện khu nhà trọ em xin cảm ơn.
Khi mà thành phố đang giãn cách thì mọi người đều ở nhà chứ không có đi đâu.
Hoàn cảnh khó khăn thì tất cả mọi người đây ai cũng khó khăn cả.
Nhưng mà bây giờ có được bên công an bên phường 2 có cho được lãnh phần quà.
Thì cũng chắc cũng bớt đi một phần nào, xin cảm ơn.
Mong muốn sau này hết dịch thì công việc nó ổn định lại.
Thì cũng giống như ban đầu và tất cả mong muốn ai cũng đều như vậy.
Bên cạnh sự động viên kịp thời giúp đỡ cho người dân đang gặp khó khăn trên địa bàn.
Thêm yên tâm, thêm động lực.
Để cùng chính quyền thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an phường 2 quận Tân Bình vẫn đảm bảo công tác tuần tra kiểm soát.
Bám sát địa bàn trên tuyến đầu chống dịch.
Ngoài về công tác đảm bảo an ninh thì còn phải phối hợp với chính quyền địa phương.
Là thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đối với lực lượng công an phường thì gần với dân, cho nên là thấu hiểu cái nỗi khó khăn.
Của người dân trong giai đoạn giãn cách.
Lực lượng công an phường đã.
Quán triệt đến anh em là cái việc là phải chia sẻ những khó khăn đó của bà con trên địa bàn.
Và với cái công việc mà cụ thể thiết thực là hỗ trợ bà con trên địa bàn là lương thực.
Thực phẩm là những cái thiết thực nhất hiện nay với bà con chúng ta.
Thấm nhuần đạo đức cách mạng người chiến sĩ công an dân.
Bản lĩnh nhân văn vì dân phục vụ, cho nên lực lượng công an phường.
Cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo.
Cấp trên để khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ.
Cũng như là gác bỏ những riêng tư cá nhân của mình.
Để đạt được công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả tốt nhất.
Dù tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Từng cán bộ chiến sĩ công an tp hcm cũng như công an cả nước.
Vẫn luôn giữ vững và khẳng định được vai trò là lực lượng tuyến đầu.
Nồng cốt xung kích trong công tác phòng chống dịch.
Là chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong công tác phòng chống dịch.

Bảo an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh.
Công an huyện Cầu Kè mời làm việc và lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với người phụ nữ trú tại xã Phong Thạnh, huyện Cầu Kè.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, vu khống trên mạng xã hội.
Vào ngày 10 tháng 8, chị này đã bình luận vào một tài khoản Facebook.
Với nội dung sai lệch, vu khống trên mạng xã hội.
Qua làm việc, người phụ nữ này đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Và cam kết tháo gỡ không tái phạm.
Hành vi của người phụ nữ đã vi phạm quy định trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Hơn 3.000 vụ với gần 3.400 người vi phạm liên quan đến các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Là kết quả ban đầu được công an thành phố Đà Nẵng ra quân xử lý trong 7 ngày giãn cách.
Đặc biệt, ai ở đâu thì ở đó.
Trong 3 ngày tới thì thành phố vẫn đang.
Áp dụng phong tỏa cứng và công an thành phố sẽ tiếp tục duy trì 200 tổ tuần tra lưu động.
Nhằm siết chặt công tác phòng chống dịch, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV Đà Nẵng.
Từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 8, Công an Đà Nẵng đã kiểm tra phát hiện 3.007 vụ.
ba ba trăm tám mươi sáu người vi phạm các quy định liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín
Trong đó đã xử lý hành chính đối với 255 vụ, 260 người với gần 1 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm tiếp tục tái diễn như không đeo khẩu trang, tập trung đông người và ra đường không cần thiết.
Ngoài công tác mà bám địa bàn dành cho cảnh sát khu vực thì công an phường đã duy trì thường xuyên một ngày là 4 tổ tuần tra.
Khép kín địa bàn và tuần tra liên tục.
Thực tế thì thời gian qua thì công an phường đã xử lý rất nhiều trường hợp ra đường không lý do.
Cũng như là các trường hợp là bắt và xử lý nhiều trường hợp đối tượng là sử dụng trái phép ma túy. Trong đó.
các lỗi vi phạm tiếp tục tái diễn như không đeo khẩu trang tập trung đông người và ra đường không cần thiết